Lực lượng công an tỉnh Nghệ An vừa kịp thời giải cứu hai nạn nhân là trẻ em trong quá trình bị bán làm nhân viên một quán massage tại địa bàn huyện Diễn Châu.
Ngày 13 tháng 9, qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng Lương Thị Phuông.
Sinh năm 2005, trú tại bản Lưu Thắng, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, có hành vi đưa hai bé gái 13 tuổi trú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn lên xe ô tô để bán vào làm nhân viên quán massage.
Lực lượng chức năng đã lập các tổ chốt chặn trên các tuyến đường nghi vấn. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã giải cứu thành công hai bé gái đang bị đưa đến một quán massage ở khu vực bãi biển Diễn Hải, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Hiện hai bé gái sau khi được lực lượng công an trấn an động viên thì đã được bàn giao cho chính quyền địa phương và gia đình.